Người dân Mỹ đang háo hức chờ xem ai sẽ là gương mặt đại diện cho Đảng Dân Chủ.
Để cạnh tranh với đương kim Tổng thống Mỹ Donald Trump trong đảng của Đảng Cộng hòa.
Trong cuộc bầu cử tổng thống diễn ra vào tháng 11 năm nay.
Viễn cảnh này thì sẽ trở nên rõ ràng hơn sau ngày siêu thứ ba sắp tới.
Khi mà cử tri tại 14 bang sẽ đi bỏ phiếu.
Một dấu mốc quyết định cuộc đua giành vị trí ứng cử viên tổng thống của Đảng Dân Chủ.
Hiện đã có 4 trong tổng số 50 bang của Mỹ bỏ phiếu sơ bộ.
Song ngày 3 tháng 3 tới mới là ngày diễn ra quá trình bỏ phiếu sơ bộ lớn nhất.
Với hàng chục triệu cử tri đủ tư cách đi bỏ phiếu.
Cho đến nay, Đảng Dân Chủ chỉ còn lại 7 ứng cử viên.
Sau khi tỷ phú Tom Steyer tuyên bố rút khỏi cuộc đua.
Khi ông chỉ về thứ ba trong cuộc bỏ phiếu ở bang Nam Carolina.
Hiện ông Biden dẫn đầu với 51% phiếu ủng hộ.
Thượng nghị sĩ Bernie Sanders đứng thứ hai với 19% số phiếu.
Các kết quả thăm dò dự đoán.
Ông Biden sẽ nhận được ít nhất 20 phiếu đại cử tri.
Ở bang Nam Carolina, trong khi ông Sanders được 3 phiếu.
Như vậy, ngày siêu thứ ba sẽ là bước ngoặt quyết định.
Liệu ông Sanders có tiếp tục giữ vững vị trí dẫn đầu vững chãi của mình?
Hay sẽ chứng kiến cú nhảy vọt đầy ngoạn mục của cựu phó tổng thống Biden?